Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến ngày càng phức tạp, ngày 21 tháng 8, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn tạm thời về quản lý người nhiễm COVID-19 tại nhà.
Thế nhưng do tâm lý sốt ruột, lo sợ trước virus, trên mạng đã xuất hiện nhiều lời đồn thổi việc cạo gió bằng đồng bạc.
Xông hơi nhiều lần có thể giúp bệnh nhân F nhanh âm tính.
Trên thực tế, chưa có bằng chứng nào cho thấy việc xông hơi cạo gió có thể tiêu diệt được virus.
Bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga, thành viên nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ chăm sóc F tại nhà cho biết.
Bệnh nhân COVID-19 khi sốt, nếu xông hơi hoặc cạo gió chỉ có tác dụng làm đỡ khó chịu chứ không diệt được virus.
Không thể làm cho virus hết hoặc suy yếu để nhanh âm tính.
Ngay cả với các loại thuốc kháng virus hiện nay cũng không có tác dụng tiêu diệt virus.
Theo bác sĩ, người bệnh chỉ nên xông hơi nếu không sốt cao, đồng thời thực hiện ở nơi kín gió và cũng không nên thực hiện nhiều hơn một lần mỗi ngày.
Nếu ngạt mũi nhiều thì nên nhỏ mũi nước muối sinh lý, dùng thuốc co mạch tại chỗ.
Bên cạnh đó, bác sĩ cũng lưu ý người bệnh không nên dùng quá nhiều thuốc bổ, vitamin, thuốc tăng cường miễn dịch.
Hiện tại có một số nghiên cứu cho thấy việc sử dụng kẽm, vitamin C, vitamin D liều cao có thể giúp người bệnh COVID-19 nhanh bình phục hơn.
Tuy nhiên, các bằng chứng khoa học là chưa rõ ràng, chưa có tính thuyết phục cao.
Mỗi ngày người bệnh chỉ cần một viên vitamin tổng hợp là đủ.
Quan trọng nhất là ăn uống đủ chất, không bị mất nước, điện giải và có giấc ngủ tốt.
Các thuốc tăng cường miễn dịch về cơ bản đều tốt, nhưng cũng không nên dùng quá nhiều một lúc.
Tăng cường miễn dịch là câu chuyện dài hạn, người bệnh có thể chọn loại thuốc hay thực phẩm phù hợp.
Dùng với liều vừa phải và nên dùng lâu dài thì mới có hiệu quả.
Không có loại thần dược nào lại giúp tăng được sức đề kháng chỉ trong vài ngày cả.
Bác sĩ Hoàng nói, thay vì tiền mất tật mang, người dân chỉ cần thực hiện tốt các hướng dẫn.
Về bảo hộ và súc họng bằng các dung dịch có chứa povidone iodine 1%.
Trước và sau khi súc các dung dịch này nên xúc thêm nước muối sinh lý.
Mỗi ngày có thể súc từ 3 đến 4 lần.
Trong thời đại người người nhà nhà dùng internet.
Chọn lọc tin tức trở thành một kỹ năng nên có và nên học.
Bởi có rất nhiều nguồn tin trôi nổi và có những thông tin rất khó để kiểm chứng.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19 lại càng phức tạp hơn.
Bởi nhiều người có tâm lý quen dùng các phương pháp chữa bệnh được mách nước.
Truyền miệng dân gian.
Chúng tôi khuyến cáo người dân khi điều trị f tại nhà.
Hãy chỉ làm theo hướng dẫn của Bộ Y tế và các y bác sĩ uy tín.
Nhằm bảo vệ sức khỏe của chính mình.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé